Tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp cho ý kiến về báo cáo kết quả của năm đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị.
Đối với 15 cấp ủy và tổ chức đảng trực thuộc Trung ương trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng Đảng gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì phiên họp.
Sau khi nghe báo cáo của năm đoàn kiểm tra, các đồng chí Bộ Chính trị đều thống nhất.
Nhận thấy rằng mặc dù thời gian thực hiện nghị quyết Trung ương 4 gắn với thực hiện chỉ thị số 05 còn ngắn.
Nhưng nổi bật lên là các cấp ủy, tổ chức đảng đã nghiêm túc tổ chức học tập quán triệt.
Giúp cán bộ đảng viên nhận thức đầy đủ hơn tầm quan trọng của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và nhận thức rõ nét hơn những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị đạo đức.
Lối sống tự diễn biến, tự chuyển hóa để tự soi tự sửa.
Thực hiện và chỉ đạo thực hiện kiểm điểm tự phê bình và phê bình, đánh giá chất lượng.
Phân loại tổ chức đảng, đảng viên hàng năm gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và chỉ thị số 05.
Bảo đảm dân chủ, phát huy tinh thần trách nhiệm của tập thể cá nhân, nhìn thẳng vào sự thật, không nể nang né tránh.
Sau kiểm điểm, các tập thể và cá nhân thực hiện nghiêm túc, khắc phục sửa chữa hạn chế khuyết điểm.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, thực hiện nghiêm các nguyên tắc quy định của Đảng.
Nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ. Công tác thanh tra, điều tra, truy tố xét xử được chỉ đạo quyết liệt hơn, hiệu quả hơn.
Công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng được thực hiện đồng bộ, nghiêm túc.
Giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng, có tác dụng tích cực trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Tuy nhiên, Bộ Chính trị cũng nhận thấy một số nơi cấp ủy, tổ chức đảng lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện kiểm điểm tự phê bình và phê bình chưa sâu.
Khắc phục khuyết điểm hạn chế sau kiểm điểm chưa kịp thời, còn biểu hiện bệnh thành tích trong đánh giá phân loại tổ chức đảng, đảng viên.
Vẫn còn cán bộ đảng viên chưa tự giác tu dưỡng, học tập, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Chưa thực sự tận tụy với công việc, ý thức trách nhiệm chưa tốt, chưa chấp hành nghiêm kỷ cương, kỷ luật, nội bộ mất đoàn kết kéo dài.